Trong đó toát lên vấn đề rất quan trọng và xuyên suốt là tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại.
Nêu cao vai trò trách nhiệm của toàn thể đội ngũ cộng tác viên, cán bộ dân số ở mọi cấp.
Tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo để cả hệ thống chính trị và toàn xã hội cùng vào cuộc.
Đặc biệt là nhanh chóng kiện toàn và ổn định bộ máy nhân lực các cấp theo hướng chuyên nghiệp hóa.
Thống nhất phương thức hoạt động để tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chương trình, dự án về công tác dân số.
Theo chương trình mục tiêu y tế dân số.
Do đó, việc tinh gọn bộ máy là một tất yếu.
Nhưng để chính sách này mang lại hiệu quả cao nhất thì ngành y tế và dân số cần nhanh chóng ban hành những hướng dẫn cụ thể.
Trong đó yêu cầu bức thiết đó là xây dựng mô hình sát nhập công tác dân số và y tế cần mang tính thống nhất trong toàn quốc.